Một kho hàng chuyên thu gom buôn bán nội tạng động vật không rõ nguồn gốc từ nước ngoài.
Không bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm có địa chỉ tại xã Thanh Cao, huyện Thanh Oai, Hà Nội.
Vừa được Phòng Cảnh sát Môi trường phối hợp với Cục Quản lý Thị trường Hà Nội triệt phá.
Điều đáng nói, mỗi kg nội tạng ở đây chỉ nhập vào với giá từ 5 đến 7.000 đồng.
Hơn 10 tấn nội tạng động vật, nhìn cảm quan bằng mắt thường đã thấy những dấu hiệu bị hỏng cần phải tiêu hủy.
Thế nhưng tại kho này, chúng được chủ hàng thu mua với giá siêu rẻ.
Và được chủ hàng phân phối ra thị trường cho các quán ăn tại Hà Nội và các tỉnh lân cận.
thế tôi phải mua những cái hàng nó trôi nổi ở các chợ đấy để về cho cháu nó đi bán để lấy tiền tiêu
Cái hàng nó trôi nổi ở các chợ đấy, để về để cho cháu nó đi bán để lấy tiền tiêu. Không có độ này dịch Covid là cũng nhà cũng chẳng có cái gì cả.
Theo câu trả lời của chủ hàng, những sản phẩm này được mua trôi nổi tại các chợ.
Tuy nhiên, những dấu vết còn sót lại trên những giấy bìa đựng sản phẩm cho thấy.
Số nội tạng này có nguồn gốc từ nước ngoài, đã hết hạn sử dụng gần một năm về trước.
Theo cơ quan công an, lô thực phẩm bị thu giữ là hàng tạm nhập tái xuất.
lẽ ra được nhập về Việt Nam để xuất đi nước ngoài.
Nhưng lại quay đầu tuồn về thị trường nội địa tiêu thụ.
Chủ cơ sở chưa hề xuất trình được các hóa đơn.
Chứng từ liên quan đến nguồn gốc xuất xứ của các loại hàng hóa này.
Tại thời điểm kiểm tra thì các cái nội tạng chứa trong kho đều có lên hiện tượng là mốc.
Rồi có mùi hôi thối và khi sờ vào thì đều có vết nhớt, đấy, rất khó xử lý.
Cơ quan chức năng có nhìn nhận thấy cảm quan bên ngoài có dấu hiệu là.

và có sự phản hồi
Vì lợi nhuận mà bất chấp những hàng hóa như thế này.
Chủ kho vẫn hàng ngày đưa ra thị trường tiêu thụ.
hiện lực lượng chức năng đang tiến hành lập biên bản tạm giữ số tông vật trong kho lạnh

rồi có vết nhớt rất khó xử lý theo quy định của pháp luật